Chỉ vài ngày sau khi người dân xã Tà Hộc, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La nhận bò giống được cấp theo chương trình 135.
Thì những con bò này đã xuất hiện dấu hiệu bị bệnh lở mồm long móng.
Không những thế, bệnh dịch này đã lây lan sang đàn bò của các hộ dân khác trong bản.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân nơi đây.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Ngày 13 tháng 10, Ban quản lý bản Luồn nhận được thông báo từ Ủy ban Nhân dân xã Tà Hộc.
Về việc tiếp nhận bò chính sách cấp theo chương trình 135 để giao cho các hộ gia đình nghèo và khó khăn.
Chỉ vài ngày sau khi tiếp nhận, những con bò được cấp đã bị ốm, móng chân bò bị toác.
Và có dấu hiệu của bệnh dịch lở mồm long móng, lây lan sang đàn bò của các hộ dân khác trong bản một cách nhanh chóng.
Trong bản Luồn và bản Tà Pung có 28 hộ có bò bị ốm nặng.
Hộ nhiều nhất có đến 7 con bò bị ốm, không đi ăn cỏ được và phải buộc tại chuồng.
Khi nhận được con bò chính sách nhà nước cho thì xuống thì thấy nó lây lan cho những đàn bò gia đình mình.
Thì thấy nó đau chân, rồi bỏ ăn, rồi không đi ăn được.
Thì mình phải buộc để phải đi lấy cỏ cho thôi, thì những cái hộ khác cũng bị như thế hết.
Nghiêm trọng hơn, bên cạnh những gia đình có bò ốm.
Thì còn có 3 hộ gia đình khác trong bản bị thiệt hại nặng nề do bò bị lây bệnh và đã chết.
Gia đình tôi rất khó khăn.
Khi con bò chính sách được nhà nước hỗ trợ cho hộ nghèo đến bản.
Không hiểu lý do gì mà con bò đó bị bệnh, rồi lây lan sang đàn bò của chúng tôi và làm chết hai con.
Mong rằng các cấp ban ngành chính quyền xem xét hỗ trợ gia đình và bà con chúng tôi bị thiệt hại. Nhà nước cho con có mình ở nó lại mà.
Ngày 13 tháng 10 thì mang về đến bản.
Thì thấy con bò không biết lý do gì bị đau chân.
Sau thời gian thì.
Lây lan ra cả bản.
Rất mong các cấp có thẩm quyền.
Tức là xem xét giúp đỡ bà con.
Một là cái thuốc thang, hai thì hỗ trợ những cái con bò chết.
Theo chính sách của xã Tà Hộc.
Những con bò giống thuộc chương trình 135 cấp cho người dân được giao cho một doanh nghiệp chịu trách nhiệm mua về.
Chính quyền xã chịu trách nhiệm tiếp nhận, kiểm tra và giao lại cho người dân.
Khi phát hiện có dấu hiệu bò bị bệnh, chính quyền địa phương đã báo lại với chủ doanh nghiệp.
Nhưng đến nay mới chỉ có một con bò bị bệnh.
Được đổi cho người dân.
Mong muốn của người dân hiện nay là đối với những con bò bị bệnh.
Doanh nghiệp cung cấp phải đổi lại cho con giống khác.
Đồng thời có biện pháp hỗ trợ với những con bò của người dân bị lây bệnh.
Hiện nay là đã hết hạn bảo hành.
Thì chúng tôi sẽ có cách để làm sao để tháo gỡ cho bà con.
Chỉ là những con vị ấy thôi.
Con khác của bản bị lây lan thì chúng tôi cũng chưa hứa được.
Còn có những con mang trên kia về là một là trả lại cho họ đổi con khác.
Hai nữa là trả bằng.
Tương đương số tiền của con bò kia là 150 cân đến 165 cân.
Thiết nghĩ chính quyền huyện Mai Sơn cần có biện pháp xử lý phù hợp.
Đối với tình trạng cấp bò giống bị bệnh cho người dân.
Tránh tình trạng việc này có thể tái diễn ở những nơi khác.
Làm mất đi ý nghĩa nhân văn trong những chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Đối với những người dân ở vùng khó khăn.